Hôm nay ngày 2 tháng 12 tại đồn biên phòng Tam Thanh, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng Quảng Nam đã tuyên dương.
Trao thưởng cho 5 người dân ở xã Tam Thanh, thành phố Tam Kỳ vì đã phát hiện trình báo kịp thời.
Và tự giác giao nộp 25 bánh heroin cho Bộ đội Biên phòng Quảng Nam.
Theo đó, vào lúc 16 h 30 phút ngày 30 tháng 11, có một người dân xã Tam Thanh vào đồn biên phòng Tam Thanh.
Trình báo và giao nộp một bánh heroin nhặt được ở bãi biển thôn Hòa Hạ, xã Tam Thanh.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh đã chủ trì phối hợp với các lực lượng chức năng.
Triển khai lực lượng tuyên truyền và vận động nhân dân giao nộp số ma túy vớt được.
Ngay trong đêm ngày 30 tháng 11, 5 người dân trên đã tự giác đến giao nộp tổng cộng 25 bánh heroin.
Cho bộ đội biên phòng và các cơ quan chức năng.